Chủ trương của Việt Nam là giải quyết các tranh chấp ở Biển Đông thông qua biện pháp hòa bình.
Trên tinh thần hiểu biết và tôn trọng lẫn nhau, tuân thủ luật pháp quốc tế.
Nhất là Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Với vai trò là Chủ tịch ASEAN năm 2020, Việt Nam đã nêu cao tinh thần.
Kiên trì giải quyết các tranh chấp ở Biển Đông bằng biện pháp hòa bình.
Ngày 15 tháng 5, hội nghị trực tuyến quan chức quốc phòng cấp cao ASEAN đã diễn ra.
Bên cạnh việc chia sẻ kinh nghiệm cùng nỗ lực với các quốc gia trong khu vực ASEAN.
Để phòng chống dịch COVID-19, thì vấn đề Biển Đông đã được nhắc đến trong chương trình nghị sự.
Hầu hết các nước trong nội khối ASEAN đều chia sẻ về thách thức an ninh biển. Mặc dù có thể có những nước không có biển hoặc là vùng.

Thông qua biện pháp hòa bình trên tinh thần hiểu biết và tôn trọng lẫn nhau.
Tuân thủ luật pháp quốc tế, nhất là Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Trong khi chờ đợi một giải pháp cơ bản, lâu dài cho vấn đề Biển Đông.
Các bên liên quan cần nghiêm chỉnh thực hiện DOC, nỗ lực duy trì hòa bình, ổn định.
Trên cơ sở giữ nguyên trạng, không làm phức tạp hóa tình hình, không có hành động vũ lực hoặc đe dọa vũ lực.
Tôi nghĩ là đây là cái mong muốn chung của các nước trong khu vực mà Việt Nam chúng ta cũng rất mong như vậy.
Và tôi tin là với một cái sự kiên trì để mà đấu tranh với những cái biểu hiện đi ra ngoài các cái nguyên tắc hành xử trong cái tình hình hiện nay.
Thì chúng ta sẽ đạt được những cái thỏa thuận, những cái nguyên tắc không được để cho ngư dân.
Những người lao động bình thường gặp nguy hiểm ở trên cái vùng biển của chúng ta cũng như là vùng biển quốc tế.
Trong vai trò Chủ tịch ASEAN năm 2020, trên góc độ quốc phòng.
Việt Nam đang thúc đẩy các nước ASEAN ủng hộ ký kết bộ quy tắc ứng xử trên Biển Đông.
Hay tham gia bộ quy tắc tránh va chạm trên biển của tàu công vụ nhằm bảo đảm hòa bình, an ninh trên Biển Đông.